Với nỗ lực xóa trắng các buôn làng không có điện tại các xã vùng sâu, vùng xa trên địa bàn.
Mới đây, công ty điện lực tỉnh Kon Tum đã tổ chức đóng điện cung cấp cho nhiều thôn, làng tại tỉnh Kon Tum.
Theo đó, hàng trăm hộ dân được hưởng niềm vui khi có điện trước Tết Nguyên đán năm hai.
Nằm dưới chân núi Ngọc Linh, làng Tu Rằng B, xã Mường Hong, huyện Đắc Lây, tỉnh Kon Tum.
Với hơn 30 hộ dân là người dân tộc Xê Đăng sinh sống, chủ yếu bằng sản xuất nông nghiệp.
Những năm trước đây do chưa có điện nên người dân chủ yếu thắp sáng bằng đèn dầu.
Vừa qua, sau hơn nửa tháng nỗ lực thi công, ngành điện Kon Tum đã tổ chức đóng điện.
Đưa điện lưới quốc gia về với làng Tu Rằng Bê.
Sau bao nhiêu năm chờ đợi, mong muốn của bà con đã trở thành hiện thực.
Thì điện vào rồi bà cũng mừng, cũng phấn khởi, cũng cảm ơn Đảng, Nhà nước, Chính phủ, cảm ơn cũng nhiều. Điện sáng thế này là bà rất mừng. Mấy năm là bà cũng có điện có khổ khục thôi.
Bây giờ thì chắc là bà ổn định rồi.
Chúng con chúng cháu làm ăn cũng là cũng khỏi.
Trong những năm qua, ngành điện của tỉnh Kon Tum cũng đã đẩy mạnh việc cải tạo, đầu tư xây dựng hệ thống lưới điện.
Nâng cao chất lượng điện để phục vụ cho người dân, nhất là vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới của tỉnh Kon Tum.
năm hai nghìn mười chín này thì đầu tư gần ba mươi sáu tỷ
Đầu tư để đưa điện về đến với đồng bào vùng sâu vùng xa của tỉnh.
Chính vì hàng năm đều có bố trí nguồn vốn như thế để đầu tư.
Nên hiện nay là lưới điện của trên địa bàn tỉnh Kon Tum đã phủ hết 100% số huyện thành phố.
Cũng như là 100% số xã của các tỉnh và số dân vùng nông thôn đã có điện hiện nay là 99.
Trong năm 2019, dự án đưa lưới điện về các cụm dân cư trên 30 hộ chưa có điện.
Hoặc có điện một phần trên địa bàn tỉnh Con Tum.
Ngành điện Kon Tum đã đầu tư 6 trạm biến áp, gần 20 km đường dây trung thế hạ thế với tổng kinh phí hơn 11 tỷ đồng.
Số hộ dân được hưởng lợi từ dự án với gần 1.200 khách hàng tại 6 huyện thành phố.
Đặc biệt, việc đưa điện về cho bà con trước Tết Nguyên đán năm 2020 đã mang đến một điều vô cùng ý nghĩa.
Giúp bà con đón một cái Tết vui vẻ đầm ấm hơn.